Kiếm các nạn nhân còn lại. Sau gần 2 ngày nỗ lực tìm kiếm, vào khoảng 6 giờ 10 phút sáng nay, các lực lượng đã phát hiện thi thể bà Sùng Thị Chúa cách nơi bị nạn khoảng 1 km.
Như vậy đến 10 giờ sáng ngày 16 tháng 8 đã xác định có hai người chết và ba người vẫn đang mất tích.
Hiện tại các lực lượng chức năng vẫn đã huy động hơn 200 người nỗ lực tìm kiếm người bị nạn.
Đến thời điểm này, lực lượng cán bộ chiến sĩ biên phòng, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Lào Cai.
Công an huyện, ban chỉ huy quân sự tỉnh huyện Simacai đang cùng với người dân địa phương huy động tất cả phương tiện.
Như thuyền máy, thiết bị lặn, thiết bị dò tìm, dây móc và cá lưới chài của người dân địa phương.
Để hỗ trợ công tác tìm kiếm các nạn nhân còn lại.
Liên quan đến sự việc hai bé trai bị rơi xuống kênh và mất tích tại tỉnh Quảng Ngãi.
Đến sáng ngày hôm nay, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Quảng Ngãi.
Đã vớt được xác một cháu bé tại đoạn kênh chính Bắc thuộc thôn Đông Nhân Bắc, xã Tịnh Đông, huyện Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi.
Hiện lực lượng cứu hộ đã tiếp tục tìm kiếm cháu bé còn lại.
Trước đó vào chiều tối ngày 15 tháng 8, cháu Lâm Anh Hưng sinh năm 2013, Lâm Nguyễn Thành Đạt sinh năm 2017.
Đi chơi ngang đoạn kênh chính Bắc thì cả hai bị trượt chân ngã xuống kênh.
Một cháu bé đã phát hiện và chạy đến nhà người dân để kêu cứu.
Do khoảng cách khá xa nên khi tìm được người lớn đến ứng cứu thì hai cháu bé đã bị nước cuốn mất tích.
Ngay khi nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Quảng Ngãi.
Đã điều động lực lượng phương tiện chuyên dụng để triển khai tìm kiếm hai cháu bé bị mất tích.
Xuất phát từ mâu thuẫn liên quan đến chuyện tình cảm, Đỗ Tấn Cường đã bị nhóm của Nguyễn Công Bình đâm tử vong.
Bốn đối tượng gây ra án mạng đã bị công an tỉnh Tiền Giang khởi tố và bắt tạm giam.
Do nghi ngờ Nguyễn Công Bình có quan hệ bất chính với vợ của mình.
Sau khi uống rượu, Đỗ Tuấn Cường đã ở xã Đông Hòa, huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.

Cầm dao tự chế đến cửa hàng điện thoại di động của Bình để gây sự.
Tại đây giữa Cường và nhóm của Nguyễn Công Bình xảy ra xô xát.
Phan Minh Tân đã dùng dao đâm nhiều nhát vào người Cường.
Được mọi người đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng, Cường đã tử vong trước khi vào bệnh viện.
Sau khi gây án, các đối tượng đã rời khỏi hiện trường.
Đến chiều ngày 2 tháng 8, hai đối tượng Phan Minh Tân và Nguyễn Quốc Tiến đến cơ quan công an đầu thú.
Qua điều tra, lực lượng công an đã tiến hành bắt thêm hai đối tượng là Nguyễn Công Bình và Trần Tân Khanh.
Gây rối trật tự công cộng và chống người thi hành công vụ, đối tượng Huỳnh Tý đã bị công an thành phố Huế bắt tạm giam.
Vào ngày 27 tháng 7, sau khi sử dụng rượu bia, đối tượng Huỳnh Tý đã chặn xe người đi đường và chửi bới gây mất an ninh trật tự.
Lúc này một tổ công tác của công an phường Hương Vinh đã có mặt nhắc nhở.
Và yêu cầu không làm mất.
An ninh trật tự nơi công cộng, nhưng Tý không chấp hành mà còn có lời lẽ xúc phạm.
Đồng thời gây thương tích cho cán bộ chiến sĩ trong tổ công tác.
Tý là đối tượng đang chấp hành án phạt tù nhưng cho hưởng án treo về tội cố ý gây thương tích.
Sau một thời gian củng cố hồ sơ, đến nay cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Huế đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Huỳnh Tý để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Mới đây, Công an huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội đã triệt phá thành công chuyên án trộm cắp tài sản do một nhóm đối tượng gây ra.
Bằng thủ đoạn tinh vi liều lĩnh, nhóm đối tượng này đã gây ra hàng loạt các vụ trộm cắp tài sản dây cáp viễn thông trên địa bàn huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
8 đối tượng vừa bị công an huyện Sóc Sơn khởi tố bị can và bắt tạm giam đều có hộ khẩu thường trú tại tỉnh Vĩnh Phúc.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, các đối tượng khai nhận do không có tiền tiêu xài.
Các đối tượng này đã rủ nhau đi trộm cắp dây cáp viễn thông với số lượng lớn để đem bán lấy tiền.